Nga không muốn đối đầu với tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO.
Đây là lời khẳng định vừa được Tổng thống Nga Vladimir Putin đưa ra vào ngày 17 tháng 12.
Khi đề cập đến phát biểu của Tổng thống Mỹ Joe Biden rằng Nga có thể sẽ tấn công.
Một nước thành viên của NATO nếu như giành chiến thắng ở Ukraine.
Ngày 17 tháng 12, phát biểu trên kênh Russia Nga, ông Vladimir Putin nhấn mạnh điều đó hoàn toàn vô nghĩa.
Nga không có lý do lợi ích địa chính trị, kinh tế hay quân sự nào để chiến đấu với các nước NATO.
Theo nhà lãnh đạo này, phát biểu của Tổng thống Biden là một nỗ lực nhằm biện minh cho chính sách sai lầm với Nga.
Đầu tháng này, phát biểu trước Quốc hội về phân bổ gói viện trợ mới cho Ukraine.
Tổng thống Mỹ Joe Biden cho rằng ông Putin sẽ không dừng lại nếu chiến thắng trước Ukraine.
Và sẽ tấn công các nước NATO.
Nhà lãnh đạo Mỹ lưu ý trong trường hợp này, xứ cờ hoa sẽ phải can thiệp.
Và khi đó quân Mỹ sẽ chiến đấu với quân Nga.
Theo ông thì Mỹ hoàn toàn.
Không muốn kịch bản như vậy.
Đồng thời, ông kêu gọi Quốc hội Mỹ xem xét phê chuẩn gói viện trợ quân sự cho cả Ukraine và Israel.
Dù vậy, gói viện trợ này đã tiếp tục bị đình trệ.